Trong bối cảnh nhiều lĩnh vực còn nhiều khó khăn, thì thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài của Việt Nam.
Có mức tăng trưởng ấn tượng, trở thành điểm sáng của nền kinh tế.
Nhiều báo cáo đánh giá của các tổ chức quốc tế cũng cho thấy Việt Nam vẫn đang tiếp tục là điểm đến đầu tư hấp dẫn.
Theo khảo sát số liệu về lượng vốn FDI trong năm 2015 tại 14 quốc gia của tạp chí The Financial Times.
Việt Nam dẫn đầu danh sách nước thu hút lượng vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI mới trong nhóm các thị trường mới nổi.
Đây là năm thứ hai Việt Nam dẫn đầu danh sách này.
Nhiều chuyên gia trong nước và quốc tế khẳng định không chỉ về số lượng, FDI vào Việt Nam đang có sự thay đổi về chất.
Chắc chắn Việt Nam là một trong những điểm đến quan trọng cho đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Cho đến thời điểm này, rõ ràng FDI đóng góp tới 20% cho tăng trưởng của kinh tế Việt Nam.
1/4 tổng vốn đầu tư toàn xã hội.
2/3 kim ngạch xuất khẩu của cả nước, trực tiếp cũng như gián tiếp mang lại hàng triệu việc làm.
Trở thành một động lực quan trọng đối với kinh tế Việt Nam.
Thực tế thì nguồn vốn FDI đang có mức tăng trưởng mạnh vào Việt Nam trong thời gian gần đây.
Không chỉ về vốn đăng ký mà cả vốn giải ngân cũng tăng mạnh tới gần 10 tỷ đô la Mỹ.
Rõ ràng đây là một trong những lĩnh vực năng động nhất của nền kinh tế.
Trong 15% mà năm nay giải ngân thì cái quan trọng nhất là chất lượng thay đổi một cách cơ bản. Từ năm 2009 đến bây giờ thì xu hướng dần dần là giải ngân.
Đánh giá về triển vọng môi trường đầu tư của Việt Nam của nhiều tổ chức quốc tế cũng cho thấy những kết quả tích cực.
Theo kết quả khảo sát của Hiệp hội Doanh nghiệp châu Âu.
Chỉ số môi trường kinh doanh quý 2 năm 2016 đạt mức 77, đây là mức cao nhất từ trước đến nay.
Còn theo khảo sát của Hiệp hội Doanh nghiệp Mỹ AmCham.
Việt Nam là nước đứng.

Mà doanh nghiệp Mỹ đánh giá là thị trường mục tiêu để mở rộng kinh doanh và đầu tư trong năm 2015.
Các kết quả cho quý 2 năm nay cho thấy kỳ vọng tích cực cho tương lai gần và sự hài lòng tương quan với tình hình hiện nay.
Các doanh nghiệp thành viên EuroCham duy trì quan điểm tích cực đối với thị trường Việt Nam và các hoạt động kinh doanh trong nước.
Đây là một dấu hiệu tốt cho việc thực hiện Hiệp định Tự do Thương mại Liên minh châu Âu EU, Việt Nam.
Vốn được mong đợi sẽ thúc đẩy mạnh mẽ hoạt động kinh doanh và đầu tư của các doanh nghiệp châu Âu. Have been cooperating.
Những tiêu chí chúng tôi đánh giá là chỉ số minh bạch của chính phủ, hệ thống giáo dục, chất lượng trường học cho thế hệ trẻ.
Chi phí nhà ở, an ninh, mức độ lắng nghe của chính phủ, các quy trình thủ tục đầu tư.
Việt Nam đã có điểm số khá tốt, vượt qua Indonesia để trở thành điểm đến của sự lựa chọn để mở rộng hoạt động sản xuất kinh doanh.
Việt Nam có được kết quả này.
Là một phần quan trọng là nhờ vào những nỗ lực cải thiện sức hấp dẫn của nền kinh tế trong con mắt nhà đầu tư.
Báo cáo về môi trường đầu tư mới nhất của World Bank cho thấy Việt Nam đã có những cải tiến đáng kể.
Các tiêu chí như khả năng tiếp cận nguồn điện, tiếp cận thông tin tín dụng và thanh toán đều tăng hạng.
Trong khi đó, thời gian đăng ký kinh doanh và thuế thu nhập doanh nghiệp đã giảm xuống.
Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ và các bộ, các ngành, các địa phương rất tích cực và nỗ lực cải thiện cái môi trường đầu tư.
Ở hai khâu là hoàn thiện cái luật pháp chính sách nó ngày càng thông thoáng, thuận lợi hơn cho hoạt động đầu tư kinh doanh.
8 tháng đầu năm nay, tổng vốn FDI đăng ký cấp mới và tăng thêm đạt 14,3 tỷ đô la Mỹ, tăng 7,7% so với cùng kỳ năm 2017.
Nhiều chuyên gia khẳng định, thời gian tới, cùng với việc Việt Nam hoàn tất và ký kết nhiều hiệp định thương mại tự do.
Triển vọng FDI vào Việt Nam sẽ ngày càng tích.